Công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ vụ cướp tài sản xảy ra trên đường Phạm Văn Đồng.
Đoạn gần cầu Gò Dưa, phường Hiệp Bình Chánh, thành phố Thủ Đức, khiến một nghi can cướp giật ngã xe tử vong.
nghi can tử vong được xác định là nam giới sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
Trú tại quận Gò Vấp. Thông tin ban đầu vào tối ngày mùng 1 Tết, đối tượng trên đã điều khiển xe máy một mình.
Và cùng hai nghi can khác đi chung một xe máy lưu thông trên đường Phạm Văn Đồng để cướp tài sản.
Phát hiện người thanh niên chở theo một cô gái đeo túi sách, cả ba đã áp sát ra tay giật.
Nạn nhân truy hô và truy đuổi theo, cả ba nghi can đều khiển xe máy với tốc độ cao.
Tháo chạy đến gần cầu Gò Dưa, phường Hiệp Bình Chánh, thành phố Thủ Đức.
Do không làm chủ được tốc độ nên đối tượng điều khiển xe máy một mình đã ngã xe bất động.
Hai nghi can còn lại thấy đồng bọn bị ngã đã chạy đến để lấy xe tháo chạy.
Đối tượng bị thương nặng và tử vong tại chỗ.
Công an tp Thủ Đức đã khám nghiệm hiện trường, điều tra truy xét hai nghi can còn lại.